Tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Phối hợp với chương trình Australia hỗ trợ cải cách kinh tế Việt Nam.
Tổ chức hội thảo lấy ý kiến góp ý đề xuất dự thảo đề án đổi mới.
Nâng cao chất lượng đào tạo nghề nông nghiệp cho lao động nông thôn.

2021-2025. Giai đoạn 2010-2020, hơn 2,8 triệu lao động được đào tạo nghề nông nghiệp.
Theo đề án 1956, đạt hơn 94,6 so với mục tiêu đề án.
Trong đó tổng số lao động có việc làm sau đào tạo đạt hơn 90.
Tham luận tại hội thảo, nhiều đại biểu cho rằng cần đổi mới.
Nâng cao chất lượng đào tạo nghề nông nghiệp.
Đáp ứng quá trình cơ cấu lại ngành nông nghiệp và xây dựng nông thôn mới.
Tập trung đào tạo nghề phục vụ phát triển nông nghiệp công nghệ cao.
Chế biến sản xuất theo chuỗi giá trị, nghề quản trị trang trại.
Hợp tác xã và các dịch vụ phục vụ sản xuất, kinh doanh nông nghiệp. Đề án đề ra mục tiêu giai đoạn 2021-2025.
đề án đề ra mục tiêu giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Lao động làm việc trong các nhà máy, vùng nguyên liệu của doanh nghiệp.
Hợp tác xã và trang trại.